Hôm qua 18 tháng 7, vụ hàng chục bé trai mắc bệnh sùi mào gà vẫn chưa tìm ra nguyên nhân.
Đồng thời, vụ mũi tiêm khiến cô giáo ở Hà Giang bị liệt nửa người cũng đã có kết luận là chưa có kết luận cuối cùng.
Những vụ việc trên cứ mập mờ chưa rõ nguyên nhân, nhưng sự thiếu trách nhiệm của một bộ phận y bác sĩ hiện nay.
Sự buông lỏng quản lý của một số đơn vị cấp quản lý trong ngành y tế là điều không thể phủ nhận được.
Còn trên trang nhất, trang 2, trang 3 tờ Tuổi Trẻ hôm nay có bài viết.
Tiền khủng đổ vào bất động sản đề cập đến vấn đề những năm gần đây.
Hai kênh đầu tư vàng và đô la Mỹ bị ghẻ lạnh vì ít sinh lãi, thay vào đó là dòng tiền đổ vào bất động sản.
Từ năm 2016 đến nay, khi thị trường bất động sản trở nên sôi động.
Ở đâu cũng nghe nhà đầu tư bàn luận chuyện mua đất kiếm lời.
Theo ông Nguyễn Hoàng Minh, Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Dư nợ cho vay bất động sản hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh ở mức là 172.000 tỷ đồng.
Chiếm 10,8% tổng số dư nợ.
Xét về tỷ trọng dư nợ tín dụng bất động sản hiện nay giảm so với cuối năm 2007.
Cuối năm 2016 là 12% tổng dư nợ, nhưng con số tuyệt đối tăng hơn 10.000 tỷ đồng do quy mô cho vay tăng lên.
Đó là chưa tính đến khoản cho vay mua bất động sản trong tín dụng tiêu dùng của cá nhân.
Còn theo số liệu của Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh.
Số doanh nghiệp bất động sản thành lập mới tại thành phố Hồ Chí Minh tăng mạnh.
Và chiếm tỷ trọng lớn trong số doanh nghiệp mới thành lập.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, có 18.000 doanh nghiệp được thành lập.
Thì 1 phần 3 là doanh nghiệp bất động sản.
Cho thấy thị trường bất động sản thu hút sự quan tâm của giới đầu tư.
Trên trang nhất trang 3 báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay có bài viết.
Triệt tiêu hộ khẩu trong tuyển dụng.
Theo nghiên cứu mới nhất của Ngân hàng Thế giới và Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Hệ thống quản lý bằng hộ khẩu tạo sự bất bình đẳng khi tiếp cận với dịch vụ xã hội.
Cũng như tiếp cận việc làm.
Đây là hệ quả của đô thị hóa, quá trình phát triển tại khu vực kinh tế trọng điểm.
Như vậy, trước xu thế hội nhập, hệ thống quản lý bằng hộ khẩu đã bộc lộ không ít hạn chế.
Theo chuyên gia cải cách hành chính Diệp Văn Sơn.
Thay vì coi trọng hộ khẩu, nhà quản lý cần thay đổi căn bản phương pháp đánh giá công chức.
Đòi hỏi công tác sát hạch sau tuyển dụng trở thành cốt lõi trong bộ máy quản lý bên cạnh tuyển dụng.
Làm tốt nhiệm vụ trên, cơ quan tuyển dụng chắc chắn chủ động triệt tiêu điều kiện hộ khẩu trong quy trình quản lý nhân lực.